Tại Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân, xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN đã tổ chức lễ khánh thành dự án nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4.
Sản lượng điện sản xuất bình quân của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân hàng năm là khoảng 7,2 tỷ kW.
Và phục vụ cung cấp điện chủ yếu cho phụ tải khu vực phía Nam.
Tham dự lễ khánh thành có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Tại lễ khánh thành, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình biểu dương Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Các đơn vị trực thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam, tư vấn, tổng thầu đã tích cực triển khai dự án bảo đảm tiến độ.
Đưa công trình vào hoạt động sớm hơn tiến độ gần 3 tháng.
Thay mặt Chính phủ Việt Nam, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình tuyên bố khánh thành dự án nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4.
Cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Dự án nhiệt điện Vĩnh Tân 4 do Tập đoàn Điện lực Việt Nam làm chủ đầu tư.
Có tổng mức đầu tư hơn 36.000 tỷ đồng, được xây dựng tại Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Hàng năm, nhà máy cung cấp sản lượng điện khoảng 7,2 tỷ kwh, cung cấp điện chủ yếu cho khu vực phía Nam.
Góp phần quan trọng cho việc vận hành kinh tế hệ thống điện quốc gia, nhất là vào mùa khô hàng năm.